Mặc dù tháng 9 không còn là mùa cao điểm du lịch, nhưng trên những con phố cổ này vẫn hết sức tấp nập với đại đa số khách du lịch tới từ châu Âu.
Và những du khách này đều khẳng định một trong những lý do mà họ chọn Việt Nam để du lịch ngắn ngày là vì được miễn thị thực.
Họ có chính sách cho phép nhập cảnh vào Việt Nam trong vòng 15 ngày mà không cần thị thực.
Chỉ khi bạn ở lại lâu hơn, quá 15 ngày, bạn mới phải xin thị thực.
Vấn đề chỉ còn là kiếm vé và.
Tới Việt Nam. Thủ tục hết sức dễ dàng, thậm chí tôi còn quên cả vé máy bay.
Tôi nghĩ có thể gặp rắc rối, nhưng tôi mang giấy tờ tùy thân và chứng minh được rằng đã mua vé và tôi vẫn bay được.
Bạn chỉ cần đặt vé, tới sân bay, đóng dấu vào hộ chiếu và bạn được đi 15 ngày.
Bên cạnh đó, với những du khách muốn lưu trú tại Việt Nam lâu hơn.
Thủ tục cấp thị thực điện tử mà Việt Nam áp dụng từ đầu năm nay.
Cũng giúp họ dễ dàng hơn rất nhiều.
Tôi tự làm ở nhà, làm từ lúc bắt đầu làm thủ tục cho tới lúc đi, mất tất cả chỉ có 3 tuần.
Là tôi đến được với Việt Nam, đến được thành phố Hồ Chí Minh.
Bây giờ, làm thủ tục không mất nhiều thời gian và phức tạp như trước đây nữa.
Tôi thấy cái cấp điện tử đó hay mà.
Không chỉ tại Hội An, tính đến thời điểm này, hầu hết các điểm du lịch trên toàn Việt Nam.
Đều ghi nhận lượng khách nước ngoài tăng so với năm ngoái.
Theo thống kê từ Tổng cục Du lịch, từ khi triển khai thí điểm cấp visa điện tử.
Việt Nam đã phê duyệt cấp cho trên 21.000 trường hợp.
Điều này giúp giảm bớt thời gian làm thủ tục cho du khách rất nhiều.
Điều đó khuyến khích du khách nước ngoài lựa chọn Việt Nam.
Và cũng giúp cho nhiều doanh nghiệp lữ hành trong nước như doanh nghiệp này.
Có thêm những đoàn khách mới hoàn toàn.
Một số những cái thị trường mới như là Tây Ban Nha và Italia.
Họ qua cái việc mà đơn giản hóa thủ tục vào Việt Nam.
Họ cũng bắt đầu coi Việt Nam như một điểm đến thường xuyên hơn.
Họ lại đi theo khách đoàn với số lượng cũng khá là đông.
Và họ yêu cầu những cái dịch vụ rất khắt khe về mặt tiêu chuẩn chất lượng.
Theo thống kê của ngành du lịch mới đây, lượng du khách nước ngoài trong 8 tháng đầu năm 2015.
Đã tăng lên tới 30% so với cùng kỳ năm ngoái.
Có thể nói, chính sách thị thực thông thoáng chính là động lực.
Khách nước ngoài tăng lên, đặc biệt lượng khách khu vực châu Âu tăng mạnh.
Còn mang lại nguồn thu lớn.
Cái lượng khách tăng lên thì đồng nghĩa với cái chuyện thu nhập của ngành du lịch tăng lên.
Bởi vì sự chi tiêu của mỗi khách châu Âu thì thường gấp 2, gấp 3 lần so với các đối tượng khách khác.
Ngoài những nước đã được miễn thị thực du lịch Việt Nam thì chúng tôi đề xuất là.
Có thêm một số những nước khác, ví dụ như là Hà Lan, rồi là Bỉ, rồi là Thụy Sĩ.
Rồi ở phía.
Châu Úc thì có Úc và New Zealand.
Hiện Hiệp hội Du lịch cũng đang kiến nghị Việt Nam nên kéo dài thời gian miễn thị thực.
Cho khách Tây Âu lên gấp đôi là 30 ngày so với 15 ngày như hiện nay.
Vì đây là thị trường xa, lưu trú dài ngày và có mức chi tiêu cao.
Cũng theo Hiệp hội Du lịch, đơn giản hóa thủ tục nhập cảnh đang là xu hướng chung trên thế giới.
Và Việt Nam hội nhập ngày càng nhanh thì lượng khách sẽ tăng mạnh.
Cả về chất và lượng trong thời gian tới.
Rõ ràng đã giúp cho ngành du lịch Việt Nam phát triển trong thời gian qua.
Và đó là một trong nhiều giải pháp mà chính phủ Việt Nam cùng với ngành du lịch.
Đã và đang thực hiện nhằm đạt tới mục tiêu đầy tham vọng là tăng trưởng 30.
Và đạt từ 13 đến 15 triệu lượt khách quốc tế trong năm hai nghìn hai mươi.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chương trình Nhịp sống kinh tế cũng xin được tạm dừng.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình.
Lần sau, cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.